Là nhằm đào tạo, bồi dưỡng và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp.
Các học viên được nghiên cứu, thảo luận những chuyên đề về kỹ năng chuyên môn.
Nghiệp vụ cần có và kỹ năng xử lý tình huống để mỗi cán bộ hoàn thành công việc hiệu quả.
Trong cái công cuộc đổi mới này, nó đặt ra mấy cái yêu cầu là chúng ta đang thách thức trong đội ngũ cán bộ.
Đó chính là thứ nhất là hiện nay cái hệ thống đổi mới của chúng ta.
Chính sách pháp luật của chúng ta cũng đang thường xuyên được đổi mới.
Đáp ứng yêu cầu của thời đại.
Rồi là cái trình độ, các cái trình độ khác về ngoại ngữ, về tin học cũng như là yêu cầu cao hơn.
Và gọi là chuẩn hóa cái đội ngũ của chúng ta thì chúng ta đang rất là cần.
Thế vậy thì trong chương trình này chúng tôi cũng có nhiều cái đổi mới.
Nó không phải là những cái kiến thức cơ bản cũ như trước đây.
Mà chúng tôi cập nhật những yếu tố của thời đại trước yêu cầu của công cuộc đổi mới.
Đặc biệt là cái đạo đức công vụ của cán bộ công chức của chúng ta.
Với hơn nữa là cái khối.
Về chương trình lâu nay thì chúng ta chủ yếu lại tập trung nhiều vào những cái kiến thức lý thuyết.
Mà chúng ta chưa tập trung nhiều vào cái mảng kiến thức mang tính chất kỹ năng cho người thực thi công vụ.
Mà cái này thì ở trên thế giới người ta đào tạo cán bộ cũng đặt ra những cái kỹ năng như vậy.
Cho nên là tiếp cận với các cái chương trình của quốc tế.
Cũng như là cái nhu cầu của hiện tại của đất nước.
Thì tôi thiết kế chương trình thì tập trung nhiều cái khối kiến thức để nâng cao về mặt kỹ năng là chính, kỹ năng cho cán bộ.
Tại những khóa học như thế này.
Ngoài nội dung chương trình mà Học viện Hành chính Quốc gia đã xây dựng để đào tạo chung.
Học viên còn được nghiên cứu thêm các chuyên đề liên quan đến quản lý đô thị.
Quản lý quy hoạch, xây dựng phát triển khu vực nông thôn bền vững trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế hiện nay.
Đồng thời, các học viên sẽ trao đổi những tình huống, phương pháp giải quyết những công việc có liên quan ở cơ sở.
Kết thúc khóa học, Sở Nội vụ sẽ chọn 10% học viên có thành tích học tập cao nhất đi tham quan học tập kinh nghiệm ở một số nước.
Các anh các chị ở đây là có một bề dày kinh nghiệm, bề dày công tác trong cái hệ thống công vụ này rồi.
Họ không phải là những người mà mới đi học.
Bởi vậy cho nên cái phương thức giảng dạy và nội dung thiết kế nó cũng rất đặc biệt.
Và ở đây trong cái thiết kế bài giảng thì chúng tôi có hai mảng chính.
Thứ nhất là giới thiệu những cái vấn đề cơ bản.

Những vấn đề còn đang nóng, còn đang bức xúc, còn đang cần thiết bàn luận hiện nay.
Và sau đó thì sẽ có những vấn đề đặt ra để cho học viên thảo luận.
Bởi vì tuy cùng một chức vụ như nhau nhưng địa bàn công tác khác nhau, lĩnh vực hoạt động khác nhau.
Bởi vậy cho nên họ cũng cần tham khảo kinh nghiệm của nhau.
Tham gia lớp học như thế này, các học viên sẽ học tập kinh nghiệm chéo cùng với kiến thức được bổ sung.
Để giải quyết tốt hơn chức năng nhiệm vụ trên cương vị lãnh.
Đạo của mình. Tôi nghĩ đây là cái cơ hội mà rất may mắn cho tôi là tôi được tham gia lớp học này.
Đây là cái cơ hội để mình học hỏi các cái kỹ năng để sau này khi mà dù là mình đang công tác rồi.
Nhưng mình vừa được đi học để các thầy cô để có nhiều kinh nghiệm để giảng cho mình.
Sau này mà khi mình về mình công tác thì mình có điều kiện hơn để khi mình trong cái xử lý công việc thì mình linh hoạt hơn.
Có nhiều cái mới.
Bên cạnh đó, cái lớp học này thì đều là các đồng chí trưởng phó.
Các phòng ban của toàn thành phố Hà Nội.
Đây cũng là một cái cơ hội chúng tôi giao lưu, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng, trang thiết bị hiện đại, đầu tư nâng cao chất lượng đội ngũ lãnh đạo, cán bộ công nhân viên.
Là những việc làm mà các sở, ban ngành địa phương của thành phố Hà Nội đã làm được.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn mà nhiều cơ quan trên địa bàn thành phố còn gặp phải.
Đó là cơ sở hạ tầng chưa đồng bộ.
Nhiều phường vẫn phải làm việc ở những nơi chật chội do chưa có quỹ đất đầu tư.
Ảnh hưởng rất nhiều đến môi trường và hiệu quả làm việc của bộ phận một cửa.
Thì bộ phận một cửa chúng tôi thực sự là về cái mảng điện tử thì hiện nay cũng đã được trang bị đầy đủ.
Và về trình độ của anh chị em bộ phận một cửa thì cũng đảm bảo theo đúng quy định của nhà nước.
Thế nhưng về cơ sở vật chất của chúng tôi thì cực kỳ khó khăn.
Như các anh chị thấy đấy.
Chỉ có một khoảng nhỏ kia cho hơn 10.

Nhưng là bộ phận một cửa làm việc.
Phường chúng tôi có những bộ phận là phải hai đồng chí ngồi một bàn.
Nhất là hôm nào mà có tiền chính sách của các đối tượng thì đã ngồi đầy hết ở đây luôn.
Và hôm đấy mà đông nhân dân đến để công chứng thì không có chỗ ngồi.
Ngoài khó khăn về hạ tầng cơ sở, khó khăn chung cần khắc phục tại bộ phận một cửa các cấp trên địa bàn Hà Nội.
Đó là thực hiện chủ trương tinh giản biên chế nhân viên.
Làm việc tại bộ phận một cửa gánh áp lực về công việc lớn hơn.
Về việc giải quyết nhanh, dứt điểm các thủ tục hành chính theo quỹ thời gian cho phép.
Nhưng phải đảm bảo hoàn thành khối lượng công việc khổng lồ.
Trong 8 tiếng hành chính thì ngoài cái việc tiếp dân ra thì chúng tôi cũng không thể làm hết được các nội dung trong cái.
Liên quan đến hồ sơ hành chính.
Sau 8 tiếng thì chúng đa phần là các cán bộ một cửa.
Chúng tôi lại phải ở lại để sắp xếp hồ sơ tài liệu và đưa vào lưu trữ, và một phần là do bàn giao cho chuyên môn để đảm bảo kịp thời.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả cải cách hành chính, khắc phục những tồn tại, bất cập trong thời gian vừa qua.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các ban, ngành địa phương kiểm điểm lại việc thực hiện công tác cải cách hành chính trong thời gian vừa qua.
Đề ra các biện pháp khắc phục những hạn chế, yếu kém trong quá trình thực hiện và có biện pháp phù hợp.
Để nâng cao chất lượng cung ứng dịch vụ hành chính công cho người dân, tổ chức.
Cùng với đó, tiếp tục đẩy mạnh cải cách thể chế, tập trung giả soát, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh việc đổi mới, sắp xếp và kiện toàn tổ chức các cơ quan hành chính và đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Để năm 2019, nhiều ban ngành địa phương thành phố sẽ có sự thăng tiến rõ rệt về chỉ số cải cách hành chính.
Và nhận được sự hài lòng cao của người dân, tổ chức.
Thưa quý vị, kế hoạch cải cách hành chính nhà nước năm 2019 của thành phố Hà Nội nêu rõ mục tiêu.
Duy trì chỉ số cải cách hành chính của thành phố năm 2019 thuộc nhóm các địa phương dẫn đầu cả nước.
Một trong những chỉ tiêu chủ yếu được đề ra trong kế hoạch là 100% Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Triển khai chấm điểm, xác định chỉ số cải cách hành chính đối với Ủy ban Nhân dân cấp xã trực thuộc.
Không lâu nữa, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Sẽ công bố kết quả PAR Index năm 2000.
Và tin tưởng rằng với những nỗ lực quyết tâm cao, hành động cụ thể sẽ cải thiện được vị trí xếp hạng của mình.
Đóng góp vào kết quả chung của thành phố Hà Nội.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.